Tới dự và phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ trong 4 năm qua, việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng đã đạt nhiều kết quả quan trọng.
Bước đầu ngăn chặn sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Chủ tịch Hồ Chí Minh là tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng, cuộc đời và sự nghiệp của người là biểu tượng sáng ngời về ý chí, nghị lực và sự rèn luyện vượt qua mọi gian lao, Nhà nước. Thưa các đồng chí lãnh đạo các cơ quan của Trung ương, công tác giáo dục lý tưởng, bồi dưỡng rèn thử thách, nêu cao bản lĩnh cách mạng, tuyệt đối trung thành và kiên định với lý tưởng của Đảng, hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, sống giản dị, gần gũi, thương yêu và quý trọng nhân dân. Người còn là hiện thân của tinh thần nhân ái của dân tộc Việt Nam, là biểu tượng của đạo đức cộng sản cao đẹp, trong sáng. Nhất là các hoạt động tôn vinh tập thể cá nhân điển hình. Học.
Theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh là cách làm thiết thực để tiếp nối và phát triển sự nghiệp cách mạng mà người đã để lại cho chúng ta. Đây là nhiệm vụ của toàn Đảng, cả hệ thống chính trị chúng ta đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước trong giai đoạn mới, hiện thực hóa khát vọng xây dựng.
Việt Nam hùng cường, sánh vai với các cường quốc Nam Châu. Thực hiện nghị quyết lần thứ 12 của Đảng về việc tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, Bộ Chính trị đã ban hành chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 2016 xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh là nhiệm vụ thường xuyên các tổ chức Đảng, các cấp chính quyền, các tổ chức chính trị, xã hội, địa phương, đơn vị nhằm góp phần xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, xây dựng văn hóa.
Của người Việt Nam, thúc đẩy sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong tình hình mới.
Thủ tướng nêu rõ thông qua việc học tập chuyên đề, nhận thức chính trị của cán bộ, đảng viên và nhân dân được nâng cao, từ phong trào này đã xuất hiện nhiều điểm sáng, tấm gương điển hình, mô hình mới, cách làm sáng tạo, tạo sức lan tỏa, nhân rộng trong xã hội, góp phần quan trọng củng cố và bảo vệ nền tảng tư tưởng, văn hóa, đạo đức của Đảng.
Đồng thời tiếp sức, cổ vũ toàn thể nhân dân ta kiên định, hăng hái, phấn đấu thực hiện thắng lợi mục tiêu độc lập dân tộc gắn liền chủ nghĩa xã hội.
Thủ tướng bày tỏ xúc động được gặp những tập thể cá nhân nỗ lực vươn lên, vượt qua thử thách và cống hiến hết mình để góp phần không nhỏ vào những thành tựu chung của đất nước, trong đó có những thầy thuốc kiên cường trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua, Công tác giáo dục lý tưởng, bồi dưỡng rèn những tấm gương sáng về học tập và làm theo Bác, những câu chuyện cảm động về tinh thần trách nhiệm với dân được biểu dương tại chương trình sẽ được lan tỏa trong đời sống xã hội, tạo động lực thúc đẩy phát triển đất nước. đạo Đảng, Nhà nước. Thưa đồng chí lãnh đạo các cơ quan của Trung ương, công tác giáo dục lý tưởng, bồi dưỡng.
Các cấp ủy, chính quyền, các cơ quan đơn vị tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa việc quán triệt, thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 một cách cụ thể, thiết thực.